Ngư dân ở tỉnh Quảng Trị rất yên tâm mỗi khi ra khơi bởi bên họ luôn có những người lính bộ đội biên phòng cùng đồng hành.
Đặc biệt là sự hỗ trợ ngư dân trong công tác cứu hộ cứu nạn và ngăn chặn những tàu nước ngoài vi phạm lãnh hải của Việt Nam để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị không quản ngại khó khăn, gian khổ, nơi đầu sóng ngọn gió để bảo vệ cuộc sống và sự an toàn của ngư dân.
Chính quyền địa phương và ngư dân vùng ven biển luôn xem người lính biên phòng như người bạn đồng hành.
Biên phòng thì rất gần với ngư dân chúng tôi, vì anh em chúng tôi làm biển thì rất yên tâm, vì có cái là khi mà có sự cố xảy ra thì tất nhiên là anh em biên phòng, bộ đội biên phòng đó một sát cánh một bên. Lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương cùng bà con ngư dân, đây là một quan hệ biện chứng rất là tốt. Những mùa mưa bão, lực lượng biên phòng cũng luôn kề vai sát cánh để giúp đỡ, để hỗ trợ và khắc phục những cái hậu quả cho bà con ngư dân, tạo điều kiện cho bà con.
Trong năm 2019, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Xua đuổi 82 lượt tàu cá nước ngoài xâm phạm lãnh hải vùng biển Việt Nam.
Tham gia 11 đợt cứu nạn trên biển với 11 tàu mắc cạn, hư hỏng, đưa 46 thuyền viên vào bờ an toàn.
Biên phòng chúng tôi luôn xác định thiên tai đó là mệnh lệnh cao nhất đối với người lính, cứu nhân dân như cứu người thân của mình.
Hàng tháng thì chúng tôi đều tổ chức là 1 đến 2 đợt là tuần tra trên vùng biển.
Thông qua các cái tổ tàu thuyền đoàn kết thì lực lượng bộ đội biên phòng đã thành lập các lực lượng tìm kiếm cứu nạn ở các vùng biển xa.
Và thiết lập các kênh thông tin liên lạc giữa các tàu đánh bắt xa bờ với các đồn biên phòng.
Và thông qua đó thì bộ đội biên phòng đã tổ chức lực lượng bảo vệ vững chắc chủ quyền vùng biển.
Với người dân vùng biển tỉnh Quảng Trị, các chiến sĩ bộ đội biên phòng như một phần máu thịt của mình không thể thiếu.
Nhờ có chỗ dựa vững chắc từ những người lính biên phòng nên ngư dân yên tâm hơn trong mỗi lần vươn khơi bám biển.
Trở thành những cột mốc sống trong việc giữ gìn vùng biển thân yêu của Tổ quốc.